Tuy nhiên, bất chấp việc cơ quan chức năng yêu cầu phải di rời để bảo đảm an toàn.
Nhiều người dân vẫn kiên quyết ở lại vùng nguy hiểm, đánh cược mạng sống với số trời.
Sự việc sạt lở nghiêm trọng xảy ra ở tỉnh An Giang hồi cuối tháng 4 năm 2000.
Đã làm cho hàng chục ngôi nhà bị cuốn trôi và gây tổn thất không nhỏ.
Tuy nhiên, đó chưa phải là hồi chuông cảnh tỉnh cho người dân đang sống trong khu vực có nguy cơ sạt lở cao.
Họ vẫn kiên quyết bám trụ với nơi ở mà bản thân biết rất rõ nhà sẽ sập bất cứ lúc nào.
Bất chấp lời khuyến cáo của chính quyền địa phương.
Sông Tiền, đoạn qua khu vực xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Nơi đây đã xảy ra nhiều vụ sạt lở, cuốn trôi nhà cửa theo dòng nước chảy xiết.
Lãnh đạo địa phương đã vận động từng hộ dân di rời đến nơi an toàn.
Để bảo đảm tính mạng và tài sản.
Tuy nhiên, một số người vẫn nhất quyết không đi vì nhiều lý do khác nhau.
Cái nhu cầu cuộc sống là phải về cụm gần chợ, gần đường xá đâu này kia.
Nó dễ sinh hoạt.
Còn cái ví dụ như mà đưa về trong tuyến trong kia thì nói chung là nó hơi khó khăn.
Cụm tuyến dân cư mà ở vùng sâu, nó xa, cách xa khoảng 5 đến 7 km.
Cây số, cho nên là người dân là e ngại.
Tại vì sống bằng nghề câu lưới thì chủ yếu là.
Chung ở cặp bờ sông thì người ta sống, người ta giăng lưới để người ta sống hàng ngày.
Còn những cái người mà đi làm ở cụm công nghiệp thì người ta đi cho nó gần, không chịu di dời.
Người ta chỉ là dồn lại phía trước, phía nào mà nó còn an toàn.
Người ta dồn lại phía trước thôi chứ người ta không chịu đi.
Còn đây là những hình ảnh được ghi nhận tại tỉnh Yên Bái.
Sau trận lũ lụt kinh hoàng vừa qua.
Nhiều nơi bị sạt lở nghiêm trọng, nếu không di rời thì sẽ rất nguy hiểm.
Tuy nhiên cũng tương tự bà con ở đồng bằng sông Cửu Long.
Một số người dân cũng kiên quyết không chịu đi. Mấy chục năm ở đây rồi nhưng mà nó chỉ có ở nhà nó chỗ khác thôi, có ở đây thôi ạ. Không đi đâu ạ. Chỗ này ở từ thời ông bà đến nay thì có làm sao đâu. Thỉnh thoảng.
Mưa nó sạt tí thôi, chứ có vấn đề gì đâu. Bây giờ di dời thì chả có chỗ nào hơn cả. Mặc dù chính quyền địa phương đã ra sức thuyết phục, vận động.
Giải thích rất rõ tai nạn sẽ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Thế nhưng kết quả cũng chẳng mấy khả quan.
Phong tục tập quán của bà con thì cũng đã quen với cái việc sinh sống ở tại đây.
Thế nên là để bây giờ vận động bà con di rời ra khỏi vùng sạt lở và đi nơi khác.
Thì bà con cũng không quen, có cái thói quen là ở những cái nơi mới.
Vì ở những nơi đó thì rất là xa anh em và xa ruộng nương, cái nơi canh tác của người ta.
Không chỉ có sạt lở, tình trạng những ngôi nhà trung cư cũ nát đang chờ sập.
Cũng là nguy cơ đe dọa đến tính mạng của người dân đang sinh sống tại đó.
Khu tập thể Thành Công, phường Thành Công, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Nơi đây được xem là khu nhà tập thể cũ nát nhất của thành phố.
Khu vực nằm trong diện giải tỏa vì nhà đã quá xuống cấp.
Tuy nhiên, mặc kệ nguy hiểm rình rập, người dân vẫn kiên quyết bám trụ.
Không chịu di rời với lý do là vẫn sống tốt, chẳng bị làm sao cả.
Vì không phải do kỹ thuật. Cái hiểu nhầm ở đây là nhà nứt, không phải.
Thế mọi người không hiểu cứ bảo đấy là khe nứt. Vâng. Không có khe nứt. Vâng. Nhà này không có khe nứt.
Hiện cả nước vẫn còn nhiều nơi đang trong tình trạng sạt lở, nhiều chung cư xuống cấp nghiêm trọng.
Người dân nên di rời ra khỏi vùng nguy hiểm để đến nơi an toàn hơn.
Khu tái định cư mà cơ quan chức năng sắp xếp sẽ có thể còn lạ lẫm hoặc không thuận tiện trong sinh hoạt.
Nhưng dù sao vẫn bảo đảm tính mạng cho bà con.
Những quyết tâm nguy hiểm sẽ có thể mang lại hậu quả khôn lường.
Hãy dừng lại những hành động chống đối, hợp tác với chính quyền địa phương.
Tất cả cũng vì quyền lợi của mọi người.